Tại Lâm Đồng, loại hình kinh tế trang trại đã và đang phát huy hiệu quả cả về kinh tế và xã hội.
Đến nay, tỉnh Lâm Đồng đã có gần 950 trang trại hoạt động chủ yếu trên các lĩnh vực sản xuất, chăn nuôi, thủy sản.
Trong đó có trên 205 trang trại được cấp giấy chứng nhận kinh tế trang trại, đạt 21,6.
Hầu hết các trang trại đều đạt và vượt so với quy định về diện tích và giá trị sản lượng hàng hóa.
Theo tiêu chí quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhiều trang trại đã sản xuất và cung cấp các loại giống cây trồng, vật nuôi chất lượng cao.
Đồng thời triển khai nhiều dịch vụ làm đầu mối tiêu thụ sản phẩm cho nông dân trong vùng.
Đến nay, các doanh trại đạt tổng doanh thu hơn 2.000 tỷ đồng, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động tại địa phương.